Miền Bắc đang chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh có cường độ mạnh, khiến cho nền nhiệt độ xuống thấp.
Dự báo đợt rét đậm rét hại này sẽ còn kéo dài đến khoảng hết tuần.
Diễn biến thời tiết ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe, nhất là đối với trẻ nhỏ và người già.
Trời rét sâu suốt cả ngày với nhiệt độ thấp nhất chỉ khoảng từ 9 đến 12 độ.
Do vậy các bậc cha mẹ cần lưu ý giữ ấm hợp lý, vệ sinh mũi họng đúng cách cho trẻ thường xuyên.
Để tránh gặp phải những căn bệnh nguy hiểm về hô hấp do thời tiết.
Hoặc đưa trẻ đến những cơ sở y tế uy tín gần nhất.
Để có thể được bác sĩ khám và tư vấn kịp thời khi có những biểu hiện của bệnh.
Đêm thì cháu sốt cao hơn tầm khoảng 39 độ.
Thì sáng nay nhà mình đưa cháu lên đây nhờ các bác sĩ kiểm tra lại xem là với lại cho cái phương án điều trị.
Tình trạng trẻ nhỏ và người già nhập.
Viện do có những triệu chứng về bệnh lý đường hô hấp gia tăng đáng kể trong những ngày vừa qua.
Ngày chúng tôi cũng đột biến là khám khoảng độ 50 đến 60 bệnh nhân nhi.
Và nếu mà bình thường mà không phải vào cái mùa mà các cháu nó nhiễm về viêm long đường hô hấp nhiều.
Thì số lượng bệnh nhân nó có thể thấp hơn.
Nhưng mà lần này thì số lượng bệnh nhân nó cũng thể gấp đôi so với bình thường.
Còn số lượng bệnh nhân người lớn khám thì tăng rất là nhiều.
Một ngày chúng tôi khám khoảng độ 400 lượt, 4 đến 600 lượt bệnh nhân.
Thì nó sẽ chiếm khoảng độ là hơn một nửa số đấy là những cái bệnh về viêm nhiễm đường hô hấp.
Bên cạnh những bệnh lý thường gặp ở đường hô hấp, người cao tuổi trong thời điểm giao mùa.
Đặc biệt, miền Bắc lại đang có không khí lạnh tăng cường như hiện nay.
Cũng rất dễ xuất hiện tình trạng huyết áp tăng đột ngột, gây nguy cơ đột quỵ, tai biến cao.
Trong cái giai đoạn này thì để kiểm soát tốt huyết áp thì thường chúng ta cũng nên khuyên.
Người bệnh ở nhà là cũng nên là theo dõi huyết áp bằng qua các cái máy đo huyết áp điện tử ở nhà.
Và hoặc là có những cái biểu hiện của những cái triệu chứng lâm sàng như bệnh nhân có thể có đau đầu.
Hoặc là khó chịu, nóng bừng mặt, hoặc đấy là những cái triệu chứng là gợi ý là có thể là đang dấu hiệu của tăng huyết áp.
Thì chúng ta phải kiểm soát huyết áp ngay.